Tại các khu vực dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh cho đến Quảng Bình.
Đã sẵn sàng phương án sơ tán dân, dự kiến là hơn 70.000 hộ.
Các địa phương cũng đã ra soát đối tượng trong diện F0, F1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng.
Cũng như các biện pháp y tế phù hợp để đảm bảo an toàn.
Các địa phương căn cứ vào tình hình thực tế để chủ động cấm biển, kiểm tra, ra soát các khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng trũng thấp ven sông.
Chủ động triển khai phương án đảm bảo an toàn hệ thống đê điều, hồ chứa, nhất là tại các trọng điểm sung yếu.
Hồ chứa đã đẩy nước, công trường đang thi công, sẵn sàng đoàn công tác chỉ đạo hiện trường.
Duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng xử lý khi có yêu cầu, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Để chủ động ứng phó với bão số 7, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình.
Đã ban hành công điện khẩn số 14 yêu cầu nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 9 giờ sáng nay.
Khẩn trương kêu gọi kiểm đếm, sắp xếp, hướng dẫn các tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Không để xảy ra va chạm, chìm tàu tại nơi neo đậu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình yêu cầu triển khai di rời người lao động nuôi trồng thủy sản.
Hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm vào nơi an toàn.
Đóng các cửa khẩu băng kết qua đê biển, đê cửa sông hoàn thành trước 18 giờ ngày hôm nay.